Chào mừng quý vị và các bạn đến với khung giờ quen thuộc của chương trình Điểm tựa tương lai.
Thưa quý vị và các bạn, thời gian qua, chính sách bảo hiểm xã hội đã từng bước khẳng định.
Và phát huy vai trò là trụ cột của hệ thống an sinh xã hội.
Tuy nhiên, việc xây dựng và tổ chức thực hiện vẫn còn những hạn chế và bất cập.
Để phát triển hệ thống thực hiện chính sách bảo hiểm xã hội theo hướng tinh gọn, hiệu quả.
Theo đúng tinh thần của Nghị quyết 28 đã đề ra, ngành bảo hiểm xã hội đang nỗ lực triển khai nhiều giải pháp.
Nhằm đưa nghị quyết đi vào cuộc sống với tinh thần quyết liệt, đồng bộ và hiệu quả.
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi những ghi nhận sau đây của chúng tôi.
Trong những năm gần đây, công tác tuyên truyền về chính sách bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế.
Đã được ngành bảo hiểm xã hội đẩy mạnh.
Việc đổi mới và đa dạng các hình thức tuyên truyền đã tạo chuyển biến nhận thức của các tầng lớp nhân dân.
Về ý nghĩa, lợi ích của chính sách bảo hiểm y tế, bảo hiểm xã hội.
Kết quả này đã góp phần rất lớn làm thay đổi và nâng cao nhận thức về quyền và trách nhiệm của cấp ủy.
Chính quyền, các cấp hội, đoàn thể chính trị xã hội trong việc thực thi các quy định pháp luật về an sinh xã hội.
Bên cạnh đó, Nghị quyết 28 NQTU về cải cách chính sách bảo hiểm xã hội được ban hành.
Đã kịp thời tháo gỡ khó khăn, đồng thời thổi luồng gió mới cho việc thực hiện chính sách bảo hiểm xã hội.
Theo hướng linh hoạt, đa dạng, hiện đại hơn.
Để đưa nghị quyết 28 vào cuộc sống, rất cần sự quyết liệt và nỗ lực của ngành bảo hiểm xã hội.
Cùng cả hệ thống chính trị trong việc hoàn thiện hệ thống chính sách, pháp luật.
Đẩy mạnh công tác tuyên truyền đến mọi người dân, nâng cao hơn nữa năng lực và chất lượng phục vụ.
Khi nghị quyết ngày 23 tháng 5 năm 18 thì nghị quyết 28 tại hội nghị ban chấp hành trung ương, tại hội nghị lần thứ 7 ban chấp hành Trung ương khóa 12.
Thì cơ quan Bảo hiểm xã hội tỉnh Hải Dương thì đã tham mưu cho tỉnh ủy ban hành kế hoạch triển khai thực hiện.
Và đồng thời cũng tham mưu cho Chủ tịch Ủy ban tỉnh ban hành cái kế hoạch triển khai thực hiện cái nghị quyết này.
Chính vì vậy và liền sau đó thì đến tháng 3 năm 2019 này thì Bảo hiểm xã hội tỉnh Hải Dương đã tham mưu cho.
Ủy ban tỉnh ban hành quyết định giao chỉ tiêu phát triển đối tượng tham gia.

với vấn đề của hội nghị tỉnh nghị dương hội nghị tỉnh nghị dương đã tham mưu cho chủ tịch nghị ban hành kế hoạch truyền khai thực hiện những quyết này
Quan điểm không chỉ nâng cao nhận thức của người dân mà còn nhằm mục đích để người dân tin vào chính sách của Đảng và Nhà nước.
Bảo hiểm xã hội tỉnh đã không ngừng cải cách thủ tục hành chính, thay đổi tác phong phục vụ.
Tăng cường ứng dụng công nghệ thông tin, triển khai hiệu quả các phong trào thi đua.
Thực hiện các mục tiêu đề ra tại nghị quyết, tạo điều kiện thuận lợi cho người dân khi tham gia và thụ hưởng chính sách bảo hiểm xã hội.
Bảo hiểm xã hội tỉnh tập trung lãnh đạo chỉ đạo để thực hiện các cái thủ tục hành chính về bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế trước hạn và đúng hạn.
Tập trung các cái giải pháp chỉ đạo quyết liệt để giảm cái tỷ lệ hồ sơ giải quyết quá hạn xuống dưới 1%.
Cái nhiệm vụ trọng tâm thứ hai đó là tiếp tục đẩy mạnh cái ứng dụng công nghệ thông tin trong các cái thực hiện các cái hoạt động của ngành.
Triển khai cái giao dịch điện tử và sử dụng cái dịch vụ công.
Chúng tôi tiếp tục triển khai.
Việc giao dịch điện tử trong lĩnh vực giải quyết chế độ.
Thời gian vừa rồi thì cũng đã thực hiện cái thí điểm giải quyết chế độ, triển khai cái giao dịch điện tử trong cái giải quyết ba chế độ ngắn hạn.
Ốm đau thai sản dưỡng sức và đã nhận được cái phản hồi tích cực từ phía doanh nghiệp.
Ngoài ra, Bảo hiểm xã hội tỉnh Nghệ An đặc biệt chú trọng công tác tuyên truyền bằng nhiều hình thức.
Nội dung đa dạng, phù hợp với từng nhóm đối tượng.
Bên cạnh tuyên truyền qua phương tiện thông tin đại chúng.
Bảo hiểm xã hội tỉnh còn triển khai tuyên truyền với hình thức đi từng ngõ, gõ từng nhà.
Tìm đến người dân, người lao động, giúp người dân hiểu rõ hơn lợi ích khi tham gia bảo hiểm xã hội. Thời gian vừa qua thì thực hiện nghị

Là huyện thuần nông của tỉnh Hòa Bình, thu nhập của người dân thấp, nhiều lao động tự do hoặc.
Làm công nhân có thu nhập không ổn định, vì vậy tỷ lệ tham gia bảo hiểm xã hội còn thấp.
Nắm bắt thực tế đó, Bảo hiểm xã hội huyện đã phối hợp với Bưu điện huyện, chính quyền địa phương.
Và các ban ngành, đoàn thể đa dạng hóa các hình thức tuyên truyền về chính sách bảo hiểm xã hội.
Trước mỗi đợt tuyên truyền, cán bộ bảo hiểm xã hội và biêu điện tiến hành khảo sát.
Ra soát số người trong độ tuổi lao động, nắm bắt đời sống, hoàn cảnh của từng người.
Từ đó tuyên truyền giúp người dân hiểu hơn về quyền lợi được hưởng khi tham gia bảo hiểm xã hội. Sau khi mà phát cái giấy mời ra, mời các đối.
trước mỗi đợt tuyên truyền cán bộ bảo hiểm xã hội huyện đã phối hợp với biêu điện tuyên truyền về chính sách bảo hiểm xã hội
trước mỗi đợt tuyên truyền cán bộ bảo hiểm xã hội huyện đã phối hợp với biêu điện tiến hành khảo sát
trước mỗi đợt tuyên truyền cán bộ bảo hiểm xã hội huyện đã phối hợp với biêu điện tuyên truyền về chính sách bảo hiểm xã hội

trước mỗi đợt tuyên truyền cán bộ bảo hiểm xã hội huyện đã phối hợp với biêu điện tiến hành khảo sát
Sống, thực hiện tốt mục tiêu tăng nhanh số người tham gia bảo hiểm xã hội và diện bao phủ bảo hiểm.
Tế, công tác tuyên truyền tiếp tục cần các cấp, các ngành tập trung thực hiện. Đây là một trong.
Những nhiệm vụ trọng tâm nhằm thực hiện lộ trình bảo hiểm y tế toàn dân, phát triển đối tượng.
Bảo hiểm xã hội và hoàn thành các mục tiêu an sinh xã hội của Đảng và Nhà nước đề ra.
Bên cạnh đó, việc xây dựng hệ thống bảo hiểm xã hội đa tầng, sửa đổi quy định về điều kiện.
Thời gian tham gia bảo hiểm xã hội tối thiểu để hưởng chế độ hưu trí, mở rộng đối tượng.
Tham gia bảo hiểm xã hội bắt buộc sang các nhóm đối tượng khác cũng cần tiếp tục được triển khai.
Mạnh mẽ nhằm hỗ trợ, tạo thuận lợi hơn cho người dân khi tham gia bảo hiểm xã hội.
Thưa quý vị và các bạn, hiện nay cải cách hành chính được ngành bảo hiểm xã hội xem là giải pháp.
Quan trọng nhất để hoàn thành nhiệm vụ được giao và tiến tới xây dựng bộ máy tổ chức tinh gọn.
Chuyên nghiệp và hiện đại theo tinh thần chính phủ điện tử.
Để phát huy được những thành quả đã đạt được, từ nay đến cuối năm 2019, ngành bảo hiểm xã hội.
Tiếp tục chỉ đạo thực hiện tốt 6 nhiệm vụ trọng tâm về công tác cải cách hành chính.
Trong đó chú trọng nâng cao chất lượng giải quyết thủ tục hành chính, tăng cường ứng dụng công nghệ.
Thông tin phục vụ người dân và doanh nghiệp ngày càng tốt hơn.
Chương trình Điểm tựa tương lai tuần này cũng xin được tạm dừng tại đây.